Tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phiên họp thứ 38 Ủy ban Thường vụ Quốc hội chính thức khai mạc.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến đối với một số dự án luật quan trọng.
Các báo cáo kinh tế xã hội, việc giải quyết khiếu nại kiến nghị của cử tri cũng như công tác cán bộ.
Tại phiên họp thứ 38, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến đối với một số dự án luật.
Như luật doanh nghiệp sửa đổi, luật đầu tư sửa đổi, các báo cáo về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước.
Báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án sân bay Long Thành giai đoạn 1, các báo cáo về ý kiến, kiến nghị của cử tri.
Kết quả tiếp công dân, xử lý đơn thư, giải quyết khiếu nại, tố cáo của công dân gửi đến Quốc hội năm 2019.
Và việc chuẩn bị kỳ họp thứ 8 của Quốc hội, rà soát, hoàn chỉnh phương án phân bổ 10.000 tỷ đồng.
Từ nguồn điều chỉnh giảm nguồn vốn dự kiến bố trí cho các dự án quan trọng quốc gia của kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, do đây là phiên cuối chuẩn bị để cho ý kiến về một số nội dung còn lại trước khi trình Quốc hội.
Cũng như rà soát công tác chuẩn bị kỳ họp thứ 8, nên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã rất linh động, bố trí thời gian xem xét các nội dung bổ sung.
Theo đề nghị của các cơ quan để kịp trình Quốc hội xem xét quyết định.
Để phiên họp bảo đảm chất lượng hiệu quả, đề nghị các đại biểu phát biểu đi thẳng vào trọng tâm vấn đề cần trao đổi thảo luận.